Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án mạng khiến một người thiệt mạng, một người bị thương xảy ra tại xã Quỳnh Bảng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Đức Kế, 45 tuổi, trú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, bước đầu Kế khai nhận vào sáng ngày 12 tháng 5, Kế về quê đến nhà anh họ là anh Hồ Đăng Hội chơi.
Tại đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn, Kế đã dùng dao cắt cổ anh Hội khiến anh này tử vong.
Phát hiện anh Hội đã chết, Kế mang thi thể nạn nhân giấu dưới các bó cây ngô rồi phủ bạt lên.
Tiếp đến, Kế cầm dao chạy đến nhà bà Hồ Thị Hảo, 45 tuổi, chú xã Quỳnh Bảng, dùng dao khống chế và cứa cổ bà Hảo khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi ra tay với bà Hảo, Kế nhảy qua bờ rào bỏ trốn thì bị người dân phát hiện bắt giữ.
Bà Hảo bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Hồ Đức Quế quê ở xã Quỳnh Bảng, đã ra Hà Nội sinh sống từ lâu.
Sau khi bị bắt, bước đầu Kế khai nhận nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn cá nhân.
Rất nhiều vụ án đã xảy ra mà nguyên nhân là từ những mâu thuẫn cá nhân không được hóa giải.
Nhiều vụ án đã để lại hậu quả vô cùng đau lòng.
Người thì mất mạng, người phải đi tù.
Và đau xót hơn là có những vụ án mà kẻ gây tội là con và nạn nhân thì không ai khác lại chính là đấng sinh thành.
Vụ án xót xa vừa mới xảy ra tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Do mâu thuẫn với bố mẹ đẻ, Lê Thị Loan sinh năm 1978, trú tại xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã tưới xăng vào giường ngủ của bố mẹ và châm lửa đốt khiến mẹ ruột tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố bị can đối với Lê Thị Loan về hành vi giết người.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 1 tháng 5, Lê Thị Loan xảy ra mâu thuẫn với bố mẹ ruột là ông Lê Xuân Lạc và bà Trương Thị Hiền.
Trú tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đến khoảng 12 giờ đêm khi bà Hiền đang ngủ, Loan chốt cửa ngoài, dùng xăng đổ vào giường của mẹ mình đang nằm.
Rồi châm lửa đốt và bỏ đi.
Phát hiện sự việc, ông Lạc từ nhà dưới nhanh chóng phá cửa và dập lửa, cứu bà Hiền thoát khỏi đám cháy.
Tuy nhiên do lửa bén xăng cháy nhanh nên bà Hiền bị bỏng nặng, ông Lạc bị bỏng nhẹ và bị thương ở tay.
Do vết bỏng quá nặng nên bà Hiền đã tử vong vào ngày 11 tháng 5 sau 10 ngày điều trị tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Loan bỏ trốn và bị bắt tại phường Bắc Sơn, thành phố Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Sau đó được di lý về Hà Nam để phục vụ công tác điều tra.
Những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống cộng thêm sự thiếu kiềm chế hay bột phát nóng nảy.
Không nhận thức được tính nguy hiểm của lời nói.
Và hành vi có thể dẫn tới hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hệ lụy đau lòng là thủ phạm lĩnh án, thậm chí phải nhận án chung thân, tử hình.
Còn không ít nạn nhân thiệt mạng hoặc mang thương tích suốt đời, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tháng 9 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Vũ Tuấn Anh, 34 tuổi, trú tại xã An Tường, thành phố Tuyên Quang.
Về tội danh giết người, nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Mạnh Hùng, trú tại xã An Tường, thành phố Tuyên Quang.
Nguyên nhân của vụ án được cho rằng nạn nhân trong lúc mời rượu đã sàm sỡ vợ mình.
Ngày 1 tháng 5 năm 2019, từ vụ án tranh chấp nhỏ tại quán nhậu.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoan, trú tại xã Thượng Ấm, huyện Sơn Dương đã dùng dao bầu đâm nhiều nhát.
Khiến anh Quốc Văn Tranh tử vong.
Hai bên xảy ra xô xát thì em có bênh bạn và ra thì cũng đánh nhau thanh niên.
Kia và hai người đánh nhau, em đánh tay không, đấy thì em bị đau, bị vụt hai phát vào tay.
Rồi em chạy vào trong quán, chạy vào quán thì em tìm đồ ra để đánh nhau lại.
Thì em nhìn thấy một con dao trên bàn, thì em đã vơ con dao đấy.
em chạy qua lại em đánh nhau với thanh niên đấy ạ
Bây giờ mà ví dụ mà trong vẫn là ở cái hoàn cảnh đấy thì em sẽ cư xử như thế nào? Em sẽ.
Bình tâm bình tĩnh hơn và can ngăn mọi việc.
Hầu hết các vụ án này phát sinh do mâu thuẫn trong quan hệ ứng xử.
Có vụ án xảy ra mâu thuẫn rất nhỏ.
Nhưng để lại hậu quả rất đau lòng.
Kết cục, người chết, kẻ vào tù.
Để lại nhiều hệ lụy cho xã hội, gây phức tạp cho tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Cái nhận thức pháp luật của người ta nó còn hạn chế.
Do những mâu thuẫn nhất là bạn bè rồi mâu thuẫn gia đình.
Nó xảy ra nhưng chính quyền địa phương và những người có phát hiện.
Thì lại không phát hiện và giải quyết kịp thời.
Và rồi những cái chỗ vụ án, đặc biệt những cái vụ án của những chỗ bị can Nguyễn Hoan.
Rồi cũng vậy, nó xảy ra thì nó vào ban đêm.
Những thanh niên này là cũng thiếu tu dưỡng rèn luyện đạo đức.
Lẽ ra cái giờ đấy là cũng lên về nhà rồi.
Nhưng lại vào đó ngồi uống rượu với nhau cho nên là xảy ra những xích mích nhỏ.
Nhưng không biết kiềm chế bản thân.
Thành ra cái mâu thuẫn nhỏ nó càng bộc phát lớn hơn, cho nên dẫn cái việc như thế. Trong 6 tháng đầu năm.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã xử lý 6 vụ án.
Nguyên nhân xuất phát chủ yếu từ những lý do đơn giản.
Mà người gây án thường trong tình trạng bộc phát, không làm chủ được bản thân.
Điều đáng nói, có những vụ án nảy sinh trên bàn nhậu.
Khi cả nạn nhân và đối tượng đã có nồng độ cồn trong người.
Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra một số vụ trọng án.
Liên quan đến một số đối tượng thanh thiếu niên.
Do cái sự không bình tĩnh, do sự nóng nảy.
Do là nền đều.
Rồi là có bạn gái đi cùng, có uống rượu bia.
Người ta nóng tính và còn nhìn đều.
Có những đã cà khịa, sau đó không giữ được bình tĩnh.
Đã dẫn đến việc là xảy ra án mạng.
Và cái việc mà các thanh thiếu niên không kiềm chế được bản thân.
Thì cái đấy cũng là một trong những cái mà nỗi lo của công an tỉnh.
Về cái việc phòng ngừa.
Những vụ án giết người xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ.
Nhất thời nên công tác phòng ngừa còn gặp nhiều khó khăn.
Do vậy, để hạn chế tối đa các vụ án loại này.
Thì bản thân mỗi người ngoài việc chấp hành pháp luật.
Cần bình tĩnh, xem xét lợi hại để tự mình kiềm chế.
Trước khi gây ra hậu quả.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Vừa bị công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh phát hiện bắt quả tang.
Cụ thể, tại gian phòng ngủ tầng 2, nhà Nguyễn Văn Tình, 45 tuổi, ở.
Xã Quỳnh Phú, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Lực lượng công an phát hiện bắt giữ 5 đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Đông, Nguyễn Văn Sĩ, Nguyễn Phúc Hiện.
Nguyễn Văn Luyến và Nguyễn Đức Tuấn.
Cùng ở xã Quỳnh Phú, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Lực lượng công an thu giữ hơn 30 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Một gia đình của xã đảo Thổ Châu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Có 4 người bị hôn mê sâu đã được chính quyền.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Hỗ trợ đưa về trung tâm y tế huyện cấp cứu kịp thời.
Đây là những việc làm thiết thực, cụ thể và đầy ý nghĩa.
Trong chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Đã được Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 triển khai có hiệu quả.
Tại các địa phương xã đảo Tây Nam Bộ.
Vào trưa ngày 12 tháng 5, ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Về việc một gia đình có 4 người bị hôn mê sâu.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển 4 đã điều động tàu cảnh sát biển 4039.
Khẩn trương ra đảo Thổ Chu tiếp nhận các nạn nhân đưa lên tàu.
Trong tình trạng nguy kịch, suy hô hấp nặng, hôn mê sâu.
Tuy nhiên, một bé trai 10 tuổi đã tử vong trước khi lực lượng cứu hộ tiếp cận.
Sau khi tiếp nhận ba nạn nhân còn lại, Trung tâm Y tế Phú Quốc.
Đã kịp thời cứu được các nạn nhân qua cơn nguy kịch.
Được biết, các nạn nhân trong một gia đình gồm hai vợ chồng.
Là Nguyễn Văn Bình 43 tuổi và Lê Thị Trang 33 tuổi.
Cùng hai con trai đều trú tại ấp Bãi Ngự, xã Thổ Châu.
Theo Ủy ban nhân dân xã Thổ Châu, cả bốn người có thể bị hôn mê.
Từ tối ngày 11 tháng 5 nhưng đến sáng ngày 12 tháng 5 mới được người dân phát hiện.
Hiện Trung tâm Y tế Phú Quốc đang tập trung cứu chữa, hồi phục sức khỏe.
Cho các nạn nhân, đồng thời xét nghiệm lấy mẫu thức ăn để tìm ra nguyên nhân vụ việc.
Công an tỉnh Quảng Bình đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc hai nữ sinh.
Bị đánh hội đồng rồi quay clip tung lên mạng xã hội.
Nhà trường đang vận động gia đình học sinh bị hại sớm ổn định tâm lý.
Để đưa các em trở lại trường học.
Trước đó trên Facebook lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh hai nữ sinh.
Bị một nhóm nữ sinh khác lao vào hành hung khiến một em phải vào bệnh viện điều trị.
Địa điểm vụ hành hung được xác định là ngay trước cổng trung tâm văn hóa huyện Lệ Thủy.
Thuộc thị trấn Kiến Giang, huyện Lệ Thủy.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Chí Thanh, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Đã nhận được bản tường trình toàn bộ sự việc cùng clip của hai nạn nhân.
Nhà trường và giáo viên chủ nhiệm cũng đã đến nhà thăm hỏi, động viên tinh thần.
Em học sinh bị hành hung. Hiện công an huyện Lệ Thủy đang vào cuộc tìm hiểu nguyên nhân sự việc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành văn bản hướng dẫn công tác thanh tra, kiểm tra.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Bộ yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo, Cục Nhà trường Bộ Quốc phòng thành lập và công khai đường dây nóng.
Tiếp nhận xử lý thông tin liên quan đến kỳ thi từ ngày 3 tháng 6 đến hết ngày 4 tháng 8 năm 2020.
Công tác thanh tra kiểm tra nhằm kịp thời nắm bắt thông tin.
Phản ánh về kỳ thi, giúp cơ quan quản lý, tổ chức, cá nhân tham gia kỳ thi.
Thực hiện đúng quy chế thi và các văn bản liên quan đến kỳ thi.
Góp phần bảo đảm cho kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Đồng thời, công tác này giúp phòng ngừa, phát hiện, xử lý hoặc kiến nghị xử lý sai phạm nếu có.
Kiến nghị cơ quan có thẩm quyền hoàn thiện quy chế thi, hướng dẫn tổ chức kỳ thi.
Và cơ chế chính sách liên quan đến kỳ thi.
Công tác thanh tra kiểm tra phải tuân theo quy định của pháp luật.
Không làm thay nhiệm vụ của hội đồng thi, không làm cản trở hoạt động bình thường.
Của đơn vị, tổ chức và cá nhân tham gia kỳ thi, kịp thời xử lý, kiến nghị xử lý tổ chức.
Đơn vị cá nhân vi phạm quy chế thi theo quy định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định cụ thể nội dung và phương pháp thanh tra kiểm tra như sau.
Công tác thanh tra kiểm tra tập trung vào công tác chuẩn bị thi, coi thi.
Chấm thi tự luận, xử lý các bài thi vi phạm quy chế thi và cập nhật điểm thi.
Vào hệ thống quản lý thi Trung học phổ thông quốc gia, phúc khảo bài thi tự luận.
Xét công nhận tốt nghiệp, ban chỉ đạo thi các cấp thành lập các đoàn kiểm tra.
Và tiến hành kiểm tra các khâu của kỳ thi.
Thông tin tại hội nghị trực tuyến phòng chống dịch tả lợn châu Phi tổ chức vào sáng qua.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến cho biết.
Đến ngày 12 tháng 5, số lợn bệnh buộc phải tiêu hủy đã lên tới hơn 1,2 triệu con, chiếm.
Chiếm khoảng hơn 4% tổng đàn lợn của cả nước.
Dịch vẫn chưa được khống chế hoàn toàn và vẫn tiếp tục ghi nhận thêm các ổ dịch mới.
Tại một số địa phương.
Vào tối ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã tiến hành tiêu hủy.
Toàn bộ 90 con lợn có trọng lượng là trên 3 tấn của hộ gia đình ông Trần Văn Tháp.
Ở xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước do phát hiện dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Đồng thời chính quyền địa phương đã thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng. Thiêu như đốt cam.
Đối với khu vực phát hiện bệnh và các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ trên địa bàn xã Tân Lập.
Tăng cường công tác kiểm dịch vận chuyển, kiểm soát giết mổ.
Nhất là các khu vực chợ, lò giết mổ để ngăn chặn dịch không lây lan.
Chiều cùng ngày, Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cũng xác nhận.
Trên địa bàn thành phố Đồng Xoài vừa xuất hiện hai ổ dịch tả lợn châu Phi.
Trong hai đàn lợn của hai hộ chăn nuôi tại khu phố Phú Mỹ.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Sau huyện Đồng Phú, thành phố Đồng Xoài là đơn vị cấp huyện thứ hai của tỉnh Bình Phước.
Phát hiện dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến tối ngày 13 tháng 5 đã có 6 ổ dịch trên địa bàn huyện Đồng Phú.
Và thành phố Đồng Xoài bị dịch tả lợn châu Phi.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước đang triển khai.
Hành động ứng phó khẩn cấp với dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Liên quan đến sự cố tàu hàng HH4 trật bánh tại ga Đặng Xá, tỉnh Nam Định.
Sau gần 8 giờ đồng hồ, tuyến đường sắt Bắc Nam đã thông tuyến trở lại.
Vào lúc 4 rưỡi chiều ngày hôm qua.
Tuy nhiên, các đoàn tàu đang chạy qua khu vực mới gặp sự cố với tốc độ trung bình.
Trước đó vào lúc 8 giờ 50 phút ngày 13 tháng 5, tàu hàng mang số hiệu.

Khu gian Đặng Xá bị chật đường bánh.
Toa tàu bị lật sang phía đường gom không có phương tiện qua lại nên không gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, sự cố này đã ảnh hưởng hư hỏng khoảng 600 mét đường ray.
Làm đường sắt Bắc Nam ách tắc.
Ngành đường sắt phải chuyển tải ba đoàn tàu se 20, se 5 và se 8 bằng ô tô.
Giữa hai ga Nam Định Đặng Xá dài khoảng 7 km để lên tàu tiếp tục hành trình.
Đồng thời, ngành đường sắt phải vận chuyển bằng ô tô 191 hành khách tàu SE 8 từ Nam Định về Hà Nội.
Sau khi xảy ra sự cố, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chỉ đạo các đơn vị trong khu vực.
Điều động nhân lực, phương tiện, thiết bị cứu hộ đến hiện trường để giải quyết, khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông liên quan đến việc sử dụng rượu bia là một trong những vấn đề gây nhức nhối trong xã hội hiện nay.
Theo các thống kê thì thực trạng sử dụng rượu bia ở nước ta cũng đang ở mức khá cao.
Hệ lụy mà những người sử dụng rượu bia gây ra thì ai cũng đều hiểu rõ.
Nhưng tại sao tình trạng sử dụng chất có cồn vẫn tiếp tục gia tăng?
Phóng viên An ninh ngày mới tiếp tục ghi nhận về thực trạng này.
Hình ảnh quen thuộc tại Bệnh viện Việt Đức mỗi dịp nghỉ lễ.
Tại đây, vào dịp cao điểm, số lượng nhập viện của các bệnh nhân có thể tăng từ 1,5 đến 2 lần.
Và cũng có không ít trường hợp nhập viện liên quan đến sử dụng rượu bia.
Báo cáo độc lập mà của Tổ chức Y tế Thế giới khảo sát đối với hàng chục bệnh viện.
Khu vực phía Bắc thì cho thấy rằng là cái tỷ lệ mà cái người nhập viện mà có liên quan tới rượu bia.
Là có thể chiếm tới 40%, xấp xỉ 40% vào ngày thường.
Đặc biệt là vào các dịp lễ Tết, các dịp nghỉ lễ Tết âm lịch, dương lịch, các dịp nghỉ lễ quốc gia.
Thì cái tỷ lệ mà những vụ việc mà nhập viện do tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Có thể chiếm trên 60%.
Số liệu thống kê trong năm 2018 cho thấy.
Các chỉ số phát triển con người của Việt Nam đứng thứ 116 trên tổng số 189 quốc gia.
Tuy nhiên, chỉ số tiêu thụ rượu bia tại Việt Nam lại đang trong top của khu vực.
Cụ thể, đứng thứ 3 châu Á, 64 thế giới với mức trung bình 8,3 lít.
Đáng chú ý, số liệu tốc độ tiêu thụ rượu bia tăng chóng mặt, tỷ lệ thuận với tai nạn giao thông từ ma men.
Kết quả một cuộc khảo sát do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Thực hiện tại 10 tỉnh thành năm 2016 cho thấy.
Tỷ lệ các vụ tai nạn do rượu bia chiếm khoảng 30.
Năm 2016 xảy ra gần 21.500 vụ tai nạn giao thông với 8.700 người chết.
Thì chỉ riêng tai nạn giao thông do bia rượu đã sấp xỉ 9.000 vụ.
Chúng ta vẫn đã và đang phải chứng kiến hàng ngày, hàng giờ.
Những chiếc xe điên do người say.
Xỉn tạo nên phóng điên cuồng trên đường phố.
Gây nên những cái chết đau thương, biến bao gia đình trở thành bất hạnh.
Rõ ràng những gì chúng ta đã biết, đã làm, đang làm là chưa đủ.
Cũng theo các chuyên gia giao thông, mặc dù đã tuyên truyền rất nhiều, đa dạng các hình thức.
Nhưng vẫn còn không ít bộ phận người dân vẫn chưa thực sự hiểu đúng đắn về tác hại của rượu bia.
Bởi các con số thống kê đã nói lên như một lời khẳng định rõ ràng hơn nữa.
Theo một nghiên cứu độc lập của Đại học Việt Đức.
Có tới 90% số người vào quán bia sau đó vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện.
Đây là những người trưởng thành và họ là có bằng lái hợp pháp.
Và đương nhiên là họ nhận thức được những cái hành vi như vậy là hành vi vi phạm không đúng quy định.
Tuy nhiên họ vẫn thực hiện.
Như vậy rõ ràng ở đây là ngoài ra là còn có một số những cái hiện tượng mà chúng ta thấy rằng là chẳng hạn như là.
Các cái thành viên trong gia đình khi mà thấy một thành viên là uống rượu bia rồi vẫn điều khiển phương tiện.
Thì các thành viên khác là chưa có những cái hành động, những cái phản ứng đủ mạnh, đủ rõ ràng để ngăn chặn cái hành vi như vậy.
Thế rồi là có những cái hiện tượng như là nể nang nhau khi mà uống rượu bia trong cái dịp lễ Tết nhiều, rất nhiều.
Sau mỗi vụ tai nạn luôn là những hệ lụy đau lòng.
Những buổi tuyên truyền, những thông điệp liên tục được tổ chức và truyền tải.
Tuy nhiên, vấn đề ở mỗi cá nhân chúng ta.
Mỗi khi nâng cốc bia, chén rượu, hãy nhớ về những hệ lụy có thể xảy ra.
Và tối ngày hôm qua, tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã diễn ra đại lễ hoa đăng cầu nguyện hòa bình thế giới.
Tới dự có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Chư Tôn Hòa thượng Thượng tọa Đại đức Tăng Ni.
Các nhân sĩ trí thức, học giả, nhà nghiên cứu của đại diện 112 quốc gia vùng lãnh thổ.
Và các hệ phái Phật giáo trên toàn thế giới.
Phát biểu tại đại lễ Hoa Đăng, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Tình thương, tình hữu nghị đang được thắp sáng cùng muôn trái tim yêu kính Phật giáo.
Khao khát hòa bình trên khắp Nam Châu, cùng hướng về đêm hội hoa đăng cầu cho quốc thái dân an.
Thế giới hòa bình, chúng sinh an lạc của Vesak 2019, mong muốn Phật tử và người dân Việt Nam.
Sẽ tiếp tục phát huy tinh hoa của đạo Phật, làm giàu kho văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Thực hiện tốt chính sách luật pháp của nhà nước Việt Nam về tôn giáo.
Và đóng góp vào xây dựng đất nước Việt Nam tươi đẹp, hòa bình, phát triển và bền vững.
Nêu cao thông điệp hòa bình yêu thương và có những hành động thiết thực xây dựng tương lai tốt đẹp.
Cùng thắp sáng yêu thương, cầu cho quốc thái dân an, chúng sinh an lạc.
Hơn 65.000 ngọn nến đã được thắp lên trong lễ hội hoa đăng cầu nguyện cho thế giới hòa bình.
Chúng sinh an lạc, quốc thái dân an.
Hoa đăng được thắp sáng nhằm tôn vinh những giá trị tinh thần và văn hóa tâm linh.
Đây là một trong những sự kiện văn hóa ý nghĩa và trọng đại nhất trong Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019.
Đại lễ Vesak thực sự trở thành sự kiện quan trọng trong đời sống phong phú tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.
Là niềm tự hào của Phật tử và người dân về một tôn giáo luôn đồng hành cùng dân tộc.
Đại lễ Vesak 2019 chính là nhịp cầu kết nối trí thức yêu thương và tư tưởng tiến bộ, vun đắp văn hóa hòa bình cho toàn thể nhân loại.
Chủ đề chung tại Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 đó là cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu.
Và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
Đây không chỉ là nội dung mang tính thích ứng mà còn là tính hợp thời nhằm ứng dụng các giải pháp Phật giáo.
Để giải quyết các vấn nạn toàn cầu.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã và đang là vấn đề quan tâm của toàn thế giới.
Vậy trong thời đại của cuộc cách mạng đó, Phật giáo có cách tiếp cận như thế nào về lãnh đạo toàn cầu?
Và trách nhiệm cùng chia sẻ để hướng tới một xã hội bền vững trên toàn cầu.
Đây là chủ đề được nhiều đại biểu thảo luận trong hội thảo sáng qua được tổ chức tại chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Trong năm chủ đề sẽ diễn ra tại Đại lễ Vesak 2019 thì chủ đề Phật giáo và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã thu hút sự quan tâm hơn cả.
Bên cạnh những thành tựu thì theo nhiều đại biểu, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ đem tới rất nhiều thách thức.
Trong đó thì công nghệ mới sẽ dẫn tới sự thay đổi về quyền lực, các mối quan tâm về an ninh và sự cách biệt lớn giữa giàu và nghèo.
Việc tìm ra các giải pháp đúng đắn để những thành tựu phát triển bền vững từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đồng hành cùng với những sự phát triển của triết học Phật giáo là mục tiêu hướng đến tại hội thảo lần này.
Lấy ví dụ, khi chưa có công nghệ hiện đại, việc truyền bá kiến thức Phật giáo.
Chủ yếu bằng hình thức truyền miệng, sau này tiến bộ hơn đã có chữ viết khắc chữ.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm lưu giữ vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Và khi có công nghệ, điều này đã được giải quyết.
Nhiều đại biểu cho rằng áp dụng công nghệ từ cách mạng công nghiệp 4.0 trong việc truyền bá chính pháp.
Đã mở rộng khả năng lưu giữ, đối tượng tiếp cận và cập nhật nhiều kiến thức.
Ví dụ chẳng hạn như trong cuộc hội thảo ngày nay thì có rất nhiều các cái học giả.
mặc dù là bàn luận về phật giáo nhưng mà đấy là một cuộc hội thảo
đến từ các nền văn hóa khác nhau ngôn ngữ khác nhau
Bởi vậy thì cái vai trò của khoa học công nghệ là vô cùng quan trọng.
Ví dụ như trong kinh điển Phật giáo thì có thể là ngôn ngữ Pali.
Có thể ngôn ngữ Sanskrit này, Tây Tạng hoặc chữ Hán.
Thế thì ngày nay cũng không thể có ai có thể có đủ trí tuệ và sự uyên bác.
Để có thể là dịch thuật tất cả những cái bản kinh văn đó được.
Cho nên có thể sử dụng cái thành tựu, tận dụng cái thành tựu của khoa học công nghệ.
Để cho việc dịch thuật thì đấy, tôi nghĩ rằng đấy là một giá trị mà chúng ta có thể nhìn rõ. Many programs. The program is to find how does Buddhism
Developed.
Chia sẻ, đăng tải thông tin hay việc sử dụng mạng xã hội.
Vào việc có ích hay gây ra khổ đau đối với người tiếp nhận.
Là điều được nhiều đại biểu quan tâm.
Đặc biệt khi hiện nay không ít người sử dụng mạng xã hội.
Vào việc truyền bá chính pháp của Đức Phật.
Lồng ghép vào những giáo điều sai trái, truyền bá tư tưởng xấu.
Khiến niềm tin tôn giáo dễ bị lợi dụng và rụ rỗ.
Phật giáo thì như lời dạy của Đức Phật hay là chủ trương của Phật giáo đó.
Là Duy Tuệ Thị Nghiệp.
Lấy trí.
Để làm sự nghiệp.
Tức là khi mà mình tiếp cận một cái thông tin nào.
Một cái nguồn nào.
Thì mình phải có cái sự phân định rõ ràng.
Trước khi mà mình tiếp xúc.
Cũng như là mình áp dụng hay là mình truyền bá cái vấn đề đó.
Có rất nhiều người ngày nay sử dụng khoa học công nghệ.
Họ mất định tâm.
Họ bị ngập trong thông tin.
Và họ không biết đâu là cái thông tin hữu ích.
Đâu là cái thông tin có hại.
Và đôi khi chúng ta sử dụng khoa học công nghệ.
Thì chúng ta lại gây nên sự thù hận.
Sự chia rẽ.
Sự kích động.
Thế thì Phật giáo với thông điệp của tình yêu thương và trí tuệ, tính không. Use the Industrial Revolution communication.
Thì giúp cho chúng ta nuôi dưỡng cái tình thương.
Khi mà chúng ta kết nối với nhau.
Khi mà chúng ta nói chuyện với nhau.
Khi mà chúng ta trả lời Zalo hay là Facebook.
Thì đều mang giúp cho chúng ta kết nối một cách an vui.
Phật giáo nhập thế lấy con người làm trọng tâm.
Trong mối giao hòa với xã hội.
Và chia sẻ trách nhiệm xã hội.
Thông qua tuyên truyền triết lý nhà Phật.
Dùng sự tha thứ và lòng yêu thương.
Để đáp lại lòng thù hận.
Hóa giải thù hận.
Sẽ góp phần duy trì được nền hòa bình.
Một cách bền vững trên thế giới.
Vesak 2019 hôm nay là diễn đàn.
Để nhìn thấy cách tiếp cận của Phật giáo.
Về sự lãnh đạo toàn cầu.
Và trách nhiệm chung cùng chia sẻ.
Vì xã hội bền vững.
Thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Từ đó giúp mỗi chúng ta cùng chiêm nghiệm.
Nhìn nhận lại con đường đi.
Phương hướng đã lựa chọn.
Để có được cho mình.
Sự lựa chọn đạo đức nhất.
Hoàn hảo nhất.
Và bền vững nhất.
Thưa quý vị.
Không đơn thuần là một địa điểm tôn giáo.
Chùa trong tâm thức của người Việt.
Là chốn bình yên.
Người Việt sinh sống ở đâu?
Thì ở đó có chùa.
Từ những làng quê sau lũy tre làng.
Đến những miền đất xa xôi.
Nơi nào đó trên trái đất này.
Từ đất liền cho đến tận hải đảo.
Những ngôi chùa ở huyện đảo Trường Sa.
Đều mang dáng dấp của chùa truyền thống.
Của người Việt.
Và đều hướng ra biển khơi.
Giữa sóng gió trùng khơi.
Ngôi chùa nơi tiền tiêu biển đảo của Tổ quốc.
Là cột mốc tâm linh.
Là điểm tựa vững chắc.
Cho những ngư dân vươn khơi bám biển.
Những nén nhang thành tâm.
Tại chùa Sơn Linh trên đảo Sơn Ca.
Của đoàn công tác số 5.
Trong hải trình ra thăm quân dân huyện đảo Trường.
Mặt chùa hướng ra biển khơi. Kiến trúc mang dáng dấp của những ngôi chùa gốc Việt từ xa xưa.
Giữa cái sống cái chết thì ngư dân với cầu nguyện, với lúc đó thì có những tảng đá lớn thôi.
Cầu nguyện xin là được sống, được về bờ với gia đình.
Thì khi về bờ người ta lại đóng thuyền, người ta đi biển nữa thì ra là người ta lập một cái am nhỏ.
Bây giờ cái am đó là đang ở trên phòng đảo trưởng, rằm mùng 1 hay cúng trên đó, với những ngày lễ của quân đội này kia cũng hay cúng trên đó.
Thì sự linh thiêng đó thì ngư dân người ta mới kêu là chùa Sơn Linh, là sự linh thiêng.
Giữa sóng gió trùng khơi và sự khắc nghiệt của thiên nhiên, chùa Sơn Linh vẫn đang là điểm tựa vững chắc cho những ngư dân vươn khơi bám biển mỗi ngày.
Ngôi chùa cũng là nơi gửi gắm tâm tư tình cảm.
Và động viên tinh thần cho các cán bộ chiến sĩ và người dân.
Không chỉ đảo Sơn Ca nói riêng mà là cả quần đảo Trường Sa nói chung.
Mình phải đặt một niềm tin vững chắc vào con người của mình, sự học thức của mình về một tổ chức như Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Là mình là nếu mà con người Việt gốc Việt thì đâu đi đâu thì mình cũng không quên gốc tổ ông cha.
Và trong mỗi con người đều có cái tâm tốt và tâm sáng.
Thì mình luôn luôn là bị xã hội, đồng tiền, cơm áo gạo tiền nó làm cho mê mờ đi.
Thì khi mình cảm thấy mình ổn định mà mệt mỏi thì mình soi sáng lại.
Nhờ có ngôi chùa mà người ta yên tĩnh trong vòng 5 phút thôi thì thấy cái ánh sáng tự nhiên nó sẽ soi rạng vào trong người mình.
Thì tự nhiên con đường mình bước tiếp theo là nó sẽ sáng.
Rồi sáng suốt, làm việc gì cũng được hanh thông.
Quý vị và các bạn đang đến với tiểu mục Bạn có thể bạn quan tâm, nơi cung cấp những thông tin hữu ích cho công việc và cuộc sống hàng ngày của quý vị.
Đầu tiên là thông tin liên quan đến việc di chuyển bằng máy bay của quý vị.
Cụ thể là sắp tới đây, các hãng hàng không Việt Nam sẽ áp dụng nhiều quy định mới ảnh hưởng đến giá vé và hành lý ký gửi của hành khách.
Từ ngày 13 tháng 5, Jetstar Pacific sẽ có sự thay đổi về cách tính phí ký gửi hành lý.
Thay vì đồng giá như trước, cách tính phí ký gửi hành lý mới của hãng sẽ tăng theo độ dài đường bay.
Cụ thể, giá cước của hành lý ký gửi mua thêm của Jetstar Pacific sẽ được tùy tính tùy theo độ dài đường bay.
Được phân chia thành ba nhóm là dưới 600 cây số, từ 600 đến 1.000 cây số và trên 1.000 cây số.
Theo cách tính mới thì hành khách mua 15 kg hành lý gửi trên chặng bay Thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội sẽ chi trả mức phí là 200.000 đồng.
Thay vì 160.000 đồng như trước ngày 13 tháng 5.
Từ ngày 1 tháng 6, Vietjet Air cũng thay đổi về phụ thu, thay đổi tên hành khách bay nội địa từ 340.000 đồng cộng chênh lệch giá vé.
Tại thời điểm đổi tên lên 374.000 đồng cộng chênh lệch giá vé, tăng 34.000 đồng so với trước ngày 1 tháng 6.
với những bài nội trợ thì sắp tới sẽ lại có những bài nội trợ
Thêm một lựa chọn khi mua sắm khi mà tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimex cho biết.
Đang nghiên cứu thành lập chuỗi cửa hàng tiện lợi với số lượng mặt hàng có thể lên tới 2.000 sản phẩm.
Chuỗi cửa hàng này sẽ có mặt tại các cửa hàng xăng dầu của Petrolimex trên cả nước.
Petrolimex đã nghiên cứu thành lập chuỗi cửa hàng tiện lợi được 5 năm.
Hiện đang phân loại đánh giá lại hệ thống cửa hàng xăng dầu để triển khai dịch vụ cửa hàng tiện ích.
Lợi thế của Petrolimex là sở hữu vị trí đẹp, mặt bằng rộng rãi với mạng lưới 5.200 cửa hàng xăng dầu trải khắp 63 tỉnh thành.
Đây là những lợi thế rất lớn mà rất nhiều tập đoàn bán lẻ khác mong muốn.
Sắp bước vào những ngày nghỉ hè, với những gia đình có con nhỏ thì bây giờ đang là giai đoạn chuẩn bị cho con một kỳ nghỉ hè an toàn và ý nghĩa.
Vâng, cả một năm học tập thì các bạn nhỏ cũng rất là háo hức khi mà đến mùa hè.
Và đây cũng chính là lúc mà các con được nghỉ ngơi, vui chơi thoải mái.
Và theo như tôi được biết thì có rất nhiều phụ huynh đã đăng ký hay là mua các cái gói học kỹ năng sống cho con. Thì.
Ở đó thì các con vừa được vui chơi mà cũng vừa có những cái kỹ năng khi mà ra ngoài xã hội phải không ạ?
Vâng ạ, đúng là như vậy và với tôi thì tôi cũng ưu tiên lựa chọn những khóa học như vậy.
Bởi vì là ở đây thì không những giúp cho trẻ có thể rời xa được những thiết bị thông minh.
Ví dụ như là điện thoại hay là TV, những thứ mà chúng ta đang rất lo ngại.
Mà ở đây thì trẻ còn được trang bị những kỹ năng để phòng chống bị xâm hại, lợi dụng.
Hoặc là kỹ năng thoát hiểm, phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên là các bậc cha mẹ thì cũng nên lưu ý một số vấn đề sau.
Để con mình tham gia được các khóa đào tạo khi tham gia như vậy?
Đầu tiên là phụ huynh cần tìm hiểu kỹ về nội dung của các khóa học.
Cũng như đơn vị cung cấp khóa học để có thể đảm bảo uy tín, chất lượng.
Và có sự phù hợp với lứa tuổi, thể trạng và khả năng của con.
Và quan trọng là phụ huynh không nên quá kỳ vọng vào những mục tiêu giáo dục.
Chương trình đưa ra vào đầu khóa học mà chỉ nên xem đây là một trong những hình thức.
Giúp các em có thể vui chơi, giải trí, giải tỏa áp lực tâm lý.
Sau cả một năm học tập vất vả.
Chỉ nên tạo điều kiện cho con khám phá, phát triển năng lực bản thân.
Tham gia các hoạt động hè trên tinh thần học mà chơi.
Tái tạo năng lượng sau một năm học chính khóa.
Nghỉ hè do điều kiện của nhiều gia đình ở thành phố.
Mà các bạn nhỏ cũng phải ở nhà nhiều hơn.
Đặc biệt là với các đô thị hiện đại.
Thì nhiều bạn nhỏ sẽ phải ở lại các tòa chung.
Cư cao tầng khi bố mẹ đi làm.
Và nhiều vụ tai nạn thương tâm do trẻ em ra ban công.
Hay là leo lan can hoặc là cửa sổ căn hộ trung cư, nhà cao tầng.
Rồi bị rơi xuống đất tử vong thì cũng đã xảy ra.
Chỉ vì một phút lơ là của người lớn.
Vâng, và có thể để hạn chế và ngăn chặn cái tình trạng này.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo quý vị một số cái lưu ý sau đây.
Thứ nhất là nên luôn có người lớn theo sát trẻ nhỏ.
Đặc biệt là trẻ dưới 6 tuổi.
Để chủ động phòng tránh thì quý vị nên tháo dỡ bàn ghế.
Và võng để ở khu vực ban công, hạn chế kê giường tủ.
Bàn ghế ở gần cửa sổ.
Đối với các cửa chính cửa sổ phải có chốt khóa an toàn.
Để trẻ không thể tự mở được nên dùng lưới rào lan can.
Và quây phần trước ban công cửa sổ.
Về các giải pháp kỹ thuật, lan can ban công phải cao.
Từ 1,4 m trở lên, khoảng cách giữa các thanh chắn không quá 10 cm.
Kính lắp đặt phải là kính chịu lực và chiều cao.
Từ mặt sàn lên bậu cửa sổ là từ 1 mét trở lên.
Khép lại tiểu mục có thể bạn quan tâm ngày hôm nay.
Xin được giới thiệu tới Thu Hương và quý vị khán giả.
Một điểm đến thú vị có tên là nhà của thời thơ ấu.
Vâng, Nhà của thời thơ ấu, cái tên này thì đã cảm giác như là.
Cả một bầu trời ký ức tuổi thơ đang ùa về rồi chị Nam Hạ.
Vâng, nhà của thời thơ ấu là một địa điểm nằm ở ngay giữa lòng.
Thành phố Hồ Chí Minh nhưng lại không quá ồn ào và náo nhiệt.
Nhà của thời thơ ấu giống như là một ngôi trường làng nhỏ bé.
Giữa nhịp sống hiện đại, nơi được nhiều trẻ em nhỏ.
Lẫn người lớn vô cùng yêu thích và thường xuyên tìm đến.
Được ví như một ngôi trường làng giữa lòng thành phố trong suốt 3 năm qua.
Nằm trong một con hẻm trên đường Cách mạng Tháng 8.
quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà của thời thơ ấu mộc mạc dân dã.
Địa điểm này thuộc Học viện Alu Academy.
Học viện Nghệ thuật dành cho các bé.
Ngôi nhà không có công nghệ, chỉ có những món đồ mộc mạc.
Những khoảnh khắc ngồi chiếu, uống trà và nghe hát.
Để không chỉ các em nhỏ mà ngay cả người lớn cũng được sống lại.
Những ký ức tuổi thơ đẹp nhất.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh INTV.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn chúng ta cùng đến.
Với các tin tức cập nhật từ bản tin sáng phương Nam.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, một ca phẫu thuật hy hữu của bác sĩ Bệnh viện Quốc tế City.
Đã cứu sống nam bệnh nhân.
43 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi nhiều bệnh lý phù phổi cấp, nhiễm trùng tiết niệu.
Suy thận cấp trên nền suy thận mãn giai đoạn 5.
Tăng huyết áp, béo phì, tiểu đường tuyếp 2.
Bệnh nhân nhập viện với triệu chứng sốt cao, phù toàn thân.
Vô hiệu tăng cân 15 kg trong vòng 5 ngày.
Tại đây, bệnh nhân được hội chẩn liên chuyên khoa City Plus.
Các bác sĩ quyết định chạy thận nhân tạo cấp cứu.
Vì không còn đáp ứng với điều trị nội khoa.
Sau 2 tuần, tình trạng nhiễm trùng ổn định nhưng chức năng thận hồi phục ít.
Các bác sĩ tiếp tục phẫu thuật làm rò động tĩnh mạch.
Tạo đường hầm dưới da để chạy thận nhân tạo lâu dài.
Ca phẫu thuật may mắn này đã cứu sống bệnh nhân.
Và sau 3 tuần điều trị, tình trạng sức khỏe bệnh nhân hồi phục gần hoàn toàn.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định cập nhật, bổ sung các dự án.
và kế hoạch phát triển nhà ở tp hcm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Theo đó thì sẽ có 130 dự án gồm cả nhà ở thương mại và xã hội.
Được bổ sung trong kế hoạch này.
Danh sách 126 dự án nhà ở thương mại có 3 dự án tại khu trung tâm hiện hữu.
Tại khu nội thành hiện hữu, 60 tại khu vực nội thành phát triển.
Tại khu vực huyện ngoại thành và 4 dự án nhà ở xã hội.
Tại khu vực nội thành phát triển.
Theo đề án này, diện tích bình quân nhà ở tại thành phố là khoảng 8,3 triệu m hai một năm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần đảm bảo khoảng 80.000 căn nhà mỗi năm cho người dân.
Các khu vực bất động sản sẽ phát triển chủ yếu theo quy hoạch hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Và khu đô thị mới.
Trong đó khu nội thành quận 1, quận 3, quận 4, quận 5 phát triển theo hướng cải tạo.
Xây mới công trình cao tầng thuộc phân khúc trung cao cấp.
Và khu vực vùng ven sẽ dành cho phân khúc bình dân. Thưa quý vị.
Vừa qua thì Bộ Giao thông Vận tải đã có kiến nghị chính phủ cho BOT Cai Lậy, Tiền Giang.
Hoạt động sau một năm ngừng thu phí với phương án là giữ nguyên vị trí và giảm sâu giá vé.
Bộ Giao thông Vận tải đã chấp thuận cho giảm giá chung các phương tiện.
Và mở rộng vùng miễn giảm giá dịch vụ cho các phương tiện lân cận với mức giảm tối đa.
Xe nhóm 1 từ 35.000 đồng mỗi lượt xuống 15.000 đồng mỗi lượt, tương ứng giảm 57%.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đến thời điểm hiện tại, dự án đã phải dừng thu gần 2 năm.
Nhà đầu tư gặp rất nhiều khó khăn và ngân hàng cho vay vốn lo ngại về khả năng thu hồi vốn.
Để sớm giải quyết các khó khăn của dự án, tạo niềm tin cho các nhà đầu tư tham gia đầu tư các dự án.
Theo hình thức hợp đồng BOT, đặc biệt là dự án đầu tư đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị cần sớm cho phép và đảm bảo nhà đầu tư được thu tiền dịch vụ trở lại.
Mỗi ngày thì thành phố Hồ Chí Minh thải ra hơn 10 tấn rác thải.
Trong đó thì có 8.300 tấn rác thải sinh hoạt và hơn 1.500 tấn rác thải công nghiệp.
Việc kêu gọi các nhà đầu tư vào công nghệ đốt rác tại thành phố.
Đang được chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh hết sức quan tâm.
Trong thời gian vừa qua, Sở Tài nguyên và Môi trường đã tích cực mở các gói đấu thầu.
Cũng đã tích cực mời gọi các doanh nghiệp nước ngoài vào đầu tư công nghệ đốt rác tại thành phố.
Nhưng đến nay vẫn chưa có nhà đầu tư nào.
Nguyên nhân là giá trị của gói thầu chưa thực sự thu hút các nhà đầu tư.
Mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh phát sinh thêm 13 tấn rác thải.
Trong khi đó, công nghệ xử lý rác thải rắn sinh hoạt chủ yếu là chôn lấp, chiếm 76.
Nếu không có giải pháp xử lý, đến năm 2020 thành phố sẽ không còn đất để chôn lấp.
Nên việc mời gọi đầu tư vào công nghệ đốt rác được xác định là một trong những mục tiêu quan trọng của thành phố.

vừa rồi trong tháng năm hai bộ đồng ý với mình về tiêu chí
Để mình ấy thì báo với anh Tư thì vừa rồi là trong tháng 5 là hai bộ đồng ý với mình về cái tiêu chí, tức là mình đưa ra tiêu chí giống như anh Tiến nói, đưa ra tiêu chí để lựa chọn tư vấn.
Thì như vậy là hiện nay là tụi em dự kiến tuần sau tụi em sẽ mở gói thầu dưới cái hướng là lựa chọn tiêu chí.
Mình lựa chọn tư vấn chứ mình không lựa chọn cái giá.
Rồi sau đó cái chi phí này được tính vào cái tiền của cái đơn vị mà đấu thầu, trúng cái đấu thầu.
Ngoài dự án đốt rác phát điện.
Vừa qua một loạt các dự án về cải thiện môi trường như xử lý nước thải nhằm cải thiện môi trường sống của thành phố.
Được chính quyền tp hcm đặc biệt quan tâm.
Như các dự án xử lý nước thải tại các khu vực Tây Bắc, phía Bắc và Nam của Sài Gòn.
Hai dự án xử lý chất thải rắn với các công nghệ đột phá tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc.
Các dự án trên nằm trong gói dự án phát triển hạ tầng thành phố.
Với tổng số vốn đầu tư hơn 108.000 tỷ đồng.
các dự án trên nằm trong gói dự án phát triển hạ tầng thành phố
Là bệnh lý huyết học di truyền phổ biến nhất trên thế giới.
Bệnh có ở mọi quốc gia, dân tộc, bệnh xuất hiện ở cả nam và nữ.
Ước tính trên thế giới hiện có khoảng 7% dân số mang gen bệnh.
Mỗi năm có khoảng 300.000 đến 500.000 trẻ sinh ra bị bệnh thalassemia mức độ nặng.
Tại Việt Nam, ước tính mỗi năm có thêm khoảng 2.000 trẻ em sinh ra bị bệnh thalassemia.
Và trong những năm gần đây thì bệnh có dấu hiệu gia tăng, đặc biệt là ở vùng Tây Nguyên.
Có khoảng gần 12 triệu người mang gen bệnh tan máu bẩm sinh.
Chiếm từ 10 cho đến 12% dân số.
Bệnh gây ra hậu quả nghiêm trọng đến giống nòi.
Nhưng hoàn toàn có thể phòng tránh khi có những sự hiểu biết đầy đủ.
Nhìn bé Tít, con chị Lăng, 4 tuổi, nhanh nhẹn, chơi đùa vui vẻ.
Ít ai biết rằng bé đang mang trong mình một căn bệnh mà sẽ theo bé cả đời.
Mới sinh ra nó cũng lanh lẹ lắm.
Thì nghĩ là mình cũng may mắn được đứa con nó khỏe mạnh nữa đấy.
Nhưng mà lúc 11 tháng thì chị thấy cháu nó cứ xanh xao quá, môi tái nhợt lắm.
Chị nghĩ là cháu nó bị bệnh gan, cho nên là chị muốn đi xét nghiệm máu để tìm hiểu thôi.
Nhưng mà khi mà có cái kết quả xét nghiệm thì bác sĩ nói với chị là cháu bị bệnh là beta thalassemia.
Là mình cũng không hình dung được căn bệnh đó là căn bệnh gì.
Tại vì chưa bao giờ chị nghe, thật sự là chưa bao giờ chị nghe cả.
Có một đứa con bệnh tật là vô cùng khó khăn.
Nhưng chị Lăng lại có cả hai đứa.
Con trai lớn bị động kinh.
Đứa bé thì bị tan máu bẩm sinh.
Nhiều lúc, chị Lăng cảm thấy vô cùng suy sụp.
Nhưng nghĩ đến con, chị lại càng phải cố gắng.
Vì chị biết, căn bệnh này để điều trị sẽ vô cùng tốn kém và lâu dài.
Hiện tại, cứ 2 tháng một lần.
Chị phải đưa bé vào viện đi truyền máu và thải sắt để duy trì sự sống.
Nó cũng khó khăn lắm, nói chung là khi mà phát hiện con của mình bị bệnh vậy đó.
Cái tâm lý mình xuống thẳng luôn, xuống là mình suy sụp lắm.
Nói chung ai hỏi là họ chưa hỏi tới là chị khóc rồi.
Chị đã kiểu như mình vừa mặc cảm.
Rồi lại vừa nghĩ tới cái tương lai của con.
Tại vì khi mà chị vô cái phòng phòng máu để chờ truyền máu đấy.
Người ta nói nhiều lắm, nào là khi mà nó lớn lên.
Truyền máu nhiều lần.
Sẽ bị dư sắt là phải đi thải sắt.
Đi thải sắt nếu mà đến một quá trình mà cái lá lách của em bé.
Về mấy lưới thải sắt là nó sẽ to.
Là cái bụng nó trướng lên, nó cứng ấy.
Là mình phải đi cắt lách.
Khi cắt lách á.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến suy tim.
Tuổi thọ của nó sẽ không kéo dài.
Chị nói chung là rất là suy sụp, làm ăn.
Nói chung là về lúc nào cũng ám ảnh tư tưởng ấy.
Nhưng mà sau thì chị phải suy nghĩ lại và thôi bây giờ.
Nếu mình suy sụp thì mình không có sức.
Không có khả năng để mình làm, mình lo cho con.
Thalassemia là bệnh thiếu máu tán huyết di truyền.
Hay thiếu máu tán huyết bẩm sinh.
Bệnh có bốn thể.
Nặng, trung gian, nhẹ và thể người lành mang bệnh.
Trong những năm gần đây.
Có dấu hiệu tăng nhanh ở vùng Tây Nguyên.
Có khoảng gần 400 bệnh nhân thalassemia.
Điều trị truyền máu thải sắt liên tục.
Tại khoa nhi tổng hợp này.
Đa số trong các cháu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Hai vấn đề nguyên nhân chính.
Thứ nhất, đối với dân tộc bản địa.
Số người mang gen trong quần thể thì khá cao.
Cái việc mà tư vấn di truyền.
Cũng như là sàng lọc trước sinh.
Của cái bệnh thalassemia này.
Hiện tại ở đây là chưa được.
Làm một cách đồng loạt.
Mặt khác là vấn đề di cư tự do.
Từ ngoài Bắc vào đây.
Ở những cái vùng mà có vốn đã có cái tỷ lệ.
Mang bệnh thalassemia cao.
Khoa nhi Bệnh viện vùng Tây Nguyên.
Tiếp nhận rất nhiều trường hợp.
Trẻ bị bệnh thalassemia.
Bé Buôn Giá, 2 tuổi.
Phát hiện ra bệnh thalassemia thể nặng.
Trong tình trạng sốt cao liên tục.
Uống thuốc mà không đỡ.
Gia đình phải vay mượn đến hơn 20 triệu.
Để có tiền xuống viện truyền máu cho bé.
Khi mà phát hiện bệnh này thì.
Ra miết kỳ ra khỏi bệnh viện.
Mà chưa có kết quả.
Ở bệnh viện cũ 12 ngày, 13 ngày.
Bé này chịu không nổi luôn.
Mà ra xin về.
Thay nó họ báo tin, bệnh viện báo tin.
Nó bị bệnh máu tan.
Hai vợ chồng nuôi nó đần ra.
Cảm xúc khó tả lắm.
Ngày nào về nhà cũng.
Ông xã ở nhà cũng bỏ ăn luôn.
Bé Giàn Thị Phương, 4 tuổi.
Bị vàng da do bệnh lý thalassemia nặng.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Lại không có nhiều kiến thức về bệnh lý.
Đến khi cho bé nhập viện.
Bệnh đã ở tình trạng rất nặng.
Từ lúc sinh ra thì nó.
Lúc sinh ra thì nó cũng to.
Nhưng mà nó làm.
Được một tháng mà lấy thuốc tây cho nó.
tuổi nó khởi được một tháng
Một tháng mà.
Tháng sau thì nó bắt đầu.
Vàng thì nó cứ răm.
Cứ nhỏ cứ làm.
Cái nhà trừ luôn.
Và đến 7 tháng thì.
Mang đi cho bác sĩ khám.
Thì bác sĩ bảo là.
Theo máu dân.
Năm rồi. Tháng năm.

Kể cả ở nhà không có tiền cũng phải đi vay.
Vấn đề bùng nổ căn bệnh thalassemia.
Tại vùng Tây Nguyên.
Có nguyên nhân chính.
Đến từ việc không khám tiền hôn nhân.
Của các cặp đôi.
Căn bệnh này xuất hiện nhiều.
Ở các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Khi mà cái ăn cái mặc còn chưa đủ.
Chính sự thiếu hiểu biết.
Dẫn đến bệnh tật.
Góp phần khiến cuộc sống của người dân nơi đây càng trở nên khó khăn chồng chất hơn. Qua phóng sự vừa rồi, quý vị đã có thể hình dung được những nguyên nhân chính dẫn tới căn bệnh tan máu bẩm sinh cũng như những hệ lụy mà nó.
càng trở nên khó khăn trống chất hơn
Thalassemia là căn bệnh di truyền nguy hiểm.
Nhưng kiến thức về bệnh này.
Của người dân còn chưa đầy đủ.
Và chưa được tư vấn về tiền sản và di truyền.
Việc điều trị bệnh.
Cần sự hợp tác của bà mẹ, đứa trẻ.
Và cả cộng đồng.
Để đảm bảo sức khỏe của bé được lâu dài.
Ngay khi mà đứa trẻ còn niên thiếu.
Thì nên được cái tư vấn.
Tiền hôn nhân.
Phát hiện gen bệnh.
Để các cháu có cái khái niệm.
Về bệnh lý này.
Sau đó thì đến đối với các cặp vợ chồng.
Hoặc là các đôi lứa.
Mà đã quyết định tiến tới hôn nhân.
Nên được tư vấn.
Cái khả năng mà người ta sinh ra một đứa con.
Họ sinh ra một đứa con.
Có bệnh thalassemia là bao nhiêu phần trăm.
Thì sau đó thì đối với những ông bố bà mẹ.
Mà đã lỡ sinh ra con có bệnh thalassemia rồi.
Thì nên được chẩn đoán và điều trị.
Theo dõi kịp thời.
Từ các cơ sở y tế.
Để truyền máu này.
Thải sắt này.
Tư vấn dinh dưỡng này.
Điều trị hỗ trợ này kịp thời.
Để chất lượng cuộc sống thì tăng lên.
Mà cái biến chứng của bệnh thì giảm đi.
Cách chăm sóc và điều trị tại nhà.
Đối với bệnh nhân thalassemia.
Chế độ ăn giàu dinh dưỡng.
Cân bằng các thành phần glucid.
Protein, lipid, vitamin và khoáng chất.
Sẽ giúp cơ thể khỏe mạnh.
Biết giữ gìn vệ sinh sạch sẽ.
Giữ ấm cơ thể khi trời lạnh.
Đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tập thể dục thường xuyên.
Tiêm phòng các vaccine phòng bệnh như.
Cúm, rubella, viêm não, viêm phổi.
Viêm gan B.
Đặc biệt cần thiết với những bệnh nhân bị cắt lách.
Có thể uống axit folic.
Để tăng tạo hồng cầu.
Nhưng phải theo chỉ định của bác sĩ.
Không tự uống các loại thuốc có chứa sắt.
Hạn chế thức ăn có chứa hàm lượng sắt cao.
Như thịt bò, rau có màu xanh đậm.
Nên uống nước chè tươi hàng ngày sau ăn.
Để làm giảm hấp thu sắt.
Nếu bị sốt hoặc có triệu chứng nhiễm trùng.
Nên đi khám bác sĩ để được điều trị kịp thời.
Mời quý vị theo dõi một số thông tin dự báo thời tiết ngày 14 tháng 5.
Từ ngày hôm qua thì có lẽ là người dân một số tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ.
Thì đã có thể cảm nhận rõ thời tiết đang nóng dần lên.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 30 đến 33 độ.
Và nguyên nhân của sự tăng nhiệt này.
Là do hiện nay thì vùng áp thấp nóng phía Tây.
Đang có xu hướng phát triển.
Dự báo là trong các ngày 14 và 15 tháng 5.
Do ảnh hưởng của rìa phía nam vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ở khu vực vùng núi các tỉnh Trung Bộ.
Và khu vực Tây Bắc thuộc Bắc Bộ.
Xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Là khoảng từ 35 đến 37 độ.
Từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 5.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt sẽ xuất hiện trên diện rộng.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Riêng khu vực vùng núi các tỉnh Trung Bộ.
Thì có nơi từ 39 đến 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ.
Là từ 12 đến 16 giờ.
Cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp 1.
Khu vực Hà Nội trong các ngày 14 và 15 tháng 5.
Trời nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 32 đến 35 độ.
Từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 5.
Trời nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là.
Từ 36 đến 38 độ.
Có nơi trên 38 độ.
Vâng, cho dù là vài ngày trước.
Khi mà thời tiết đầu hè mà lại giống như là.
Chớm đông hay là những ngày sắp tới.
Nắng nóng có thể đạt đến mức độ khủng khiếp.
Thì ở bất kỳ một trạng thái thời tiết nào.
Người dân cũng có thể có những cái cảm nhận hết sức là hài hước.
Thông qua những dòng trạng thái.
Hay là những hình ảnh trên mạng xã hội như thế này.
Và hy vọng là chúng ta có thể dùng.
Sự lạc quan này để vượt qua.
Những ngày nắng nóng đỉnh điểm sắp tới.
Một thông tin cảnh báo thời tiết nguy hiểm.
Hiện nay trên độ cao 5.000 m.
Rãnh gió Tây đang dịch chuyển dần sang phía đông.
Dự báo là do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió.
Trên mực 5.000 m.
Nên từ đêm qua, khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên ở Nam Bộ, chiều và tối.
Tiếp tục có mưa rông.
Trong mưa rông có khả năng cao sẽ xảy ra.
Lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét mưa đá cấp 1.
Còn bây giờ sẽ là dự báo chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
Những thông tin dự báo thời tiết đã khép.